Xin kính chào quý vị khán giả, mở đầu sẽ là thông tin cập nhật diễn biến tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Thưa quý vị, tính đến sáng ngày hôm nay ngày 31 tháng 8, cả nước đã có 228.816 ca mắc COVID-19 khỏi bệnh.
Trên tổng số 445.291 ca nhiễm mới của đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4.
Và con số trên cho thấy là hơn 50% bệnh nhân COVID-19 ở nước ta đã khỏi bệnh.
Tổng số liều vaccine covid mười chín đã được tiêm là gần 20 triệu liều.
Sở Y tế Hà Nội sáng nay ngày 31 tháng 8 cho biết trong 12 giờ qua, thành phố ghi nhận 13 ca mắc mới.
Trong đó 7 ca tại khu cách ly và 6 ca tại khu vực phong tỏa.
Tất cả các ca này đều thuộc chùm F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng.
Còn các tỉnh Tiền Giang, Bến Tre, Trà Vinh đã có quyết định gia hạn thời gian giãn cách xã hội.
Để phòng chống dịch COVID-19, từng bước nới lỏng các quy định để chuẩn bị cuộc sống bình thường mới.
Và theo đó, tỉnh Bến Tre sẽ tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Từ ngày 30 tháng 8 cho đến ngày 10 tháng 9.
Tỉnh Tiền Giang, địa phương có gần 10 ca mắc covid mười chín.
Cũng đã có quyết định tiếp tục áp dụng biện pháp giãn cách xã hội từ ngày 31 tháng 8.
Đến hết ngày 15 tháng 9 theo chỉ thị số 16 với 7 đơn vị huyện thành thị.
Còn tỉnh Trà Vinh có 1.326 ca cũng quyết định áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 kể từ ngày 31 tháng 8.
Thưa quý vị, vào chiều qua ngày 30 tháng.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Phước xác nhận phát hiện 9 ca dương tính virus sars cov hai.
Đều đang làm việc tại công ty Tinh Tuyển, khu công nghiệp Đồng Xoài 1, xã Tân Thành.
Thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Điều đáng quan tâm là công ty này đang thực hiện ba tại chỗ.
Cụ thể, theo thông tin điều tra dịch tễ.
Cho biết một nhân viên 36 tuổi của công ty Hải Đạt.
Địa chỉ đường Tân Chánh Hiệp, Tân Uyên, Bình Dương.
Đến lắp máy hút bụi tại công ty Tinh Tuyền từ ngày 19 tháng 8.
Và ở cùng nhóm thợ 6 người thực hiện phương án ba tại chỗ.
Tuy nhiên, công ty này không hợp đồng với cơ sở y tế đến test nhanh cho những nhân viên này.
Mà trả tiền cho nhân viên tự đi test nhanh.
Vào trưa ngày 29 tháng 8, nhân viên trên tự đi test nhanh covid mười chín.
Tại phòng khám đa khoa Tâm Đức, thành phố Đồng Xoài.
Thì có kết quả dương tính với sars cov hai.
Trung tâm Y tế tp Đồng Xoài đã lấy mẫu xét nghiệm PCR.
Và cho kết quả dương tính.
Các lực lượng chức năng thành phố Đồng Xoài đã khẩn trương triển khai.
Các biện pháp khoanh vùng phun khử khuẩn, điều tra dịch tễ.
Và phong tỏa tạm thời công ty Tinh Tuyền.
Bước đầu đã truy vết được 6 F1.
Trong đó có 57 trường hợp thuộc công ty Tinh Tuyền và 3 F1 ngoài cộng đồng.
Đồng thời, Trung tâm Y tế tp Đồng Xoài khẩn trương thực hiện.
Các biện pháp xử lý tại công ty Tinh Tuyền.
Cụ thể là lấy mẫu xét nghiệm 5 trường hợp thuộc tổ lắp máy hút bụi.
Và toàn bộ cán bộ công nhân người lao động đang làm việc tại công ty Tinh Tuyền.
Cùng nhóm thợ hồ đang xây dựng trong khuôn viên của công ty này.
Tất cả làm việc trong khuôn viên công ty theo hình thức ba tại chỗ.
Thưa quý vị, tình hình dịch COVID-19 tại Hà Nội và cả nước đang diễn biến phức tạp.
Các quận huyện trên địa bàn thủ đô đang nâng cao trách nhiệm.
Của từng gia đình trong phòng chống dịch bệnh.
Nhiều mô hình đã được triển khai, tạo chuyển biến trong nhân dân, nỗ lực đẩy lùi dịch bệnh.
Và trong nội thành Hà Nội thì với đặc thù nhiều ngõ ngách nhỏ.
Việc giữ gìn vùng xanh tại các địa điểm này là cực kỳ quan trọng.
Vậy người dân tại các khu vực này đã làm gì để giữ an toàn trong thời điểm dịch bệnh?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của phóng viên ANTV.
6 giờ sáng, ca trực chốt vùng xanh của ông Lê Văn Quang.
Tại ngõ 85 đường Xuân Thủy, quận Cầu Giấy, Hà Nội bắt đầu.
Đội tự quản vùng xanh tại ngõ có nhiệm vụ trực 24 trên 24 giờ.
Để giám sát tại các chốt kiểm soát, hướng dẫn người dân khai báo y tế.
Nhắc nhở người dân tại ngõ hạn chế tiếp xúc giữa các nhà.
Tất cả hàng hóa khi giao đến phải nhận tại đầu ngõ, khi cầm vào phải xịt khử khuẩn.
Chúng tôi thường xuyên trực thay nhau ca ra là 3 ca 3 tiếng một người một ca.
Thực hiện công tác kiểm soát người ra vào.
Ngoài ra thì là tôi cho ra nhưng mà đi chợ đi búa hạn chế.
Nhưng mà phải phát cái vé xanh, dấu xanh để biết là người trong ngõ.
Và những người đi vào thì tuyệt đối không được vào.
Kể cả làm gì nữa cũng không được vào trong vùng an toàn.
Tôi cảm thấy có yên tâm hơn vì có tổ Covid bảo vệ.
Mọi người kiểm soát ra vào các thứ tốt hơn.
Tại một ngõ vùng xanh khác trên đường Cầu Giấy.
Người dân đã tự làm một hàng rào để kiểm soát người ra vào ngõ.
Tôi là cũng vận động mọi người dân.
Là cũng cách ly và những gia đình với gia đình.
Hàng xóm với hàng xóm, vì vậy tôi động viên mọi người là cũng cách ly.
Lên cách ly ra và kể cả tiêm vaccine rồi nhưng vẫn phải đeo khẩu trang khi ra đường.
Ra đường trừ khi những trường hợp mà chúng tôi cho ra là người đi mua những nhu phẩm thiết yếu.
Tại Hà Nội, rất nhiều khu vực vùng xanh là các ngõ ngách nhỏ.
Với mật độ dân cư dày đặc, có thể lên tới hàng nghìn người dân một ngõ.
thì nguy cơ lây lan covid mười chín tại các địa điểm này rất cao

Hầu hết quen biết nhau từ trước.
Vì vậy, tổ COVID-19 cộng đồng sẽ phát huy vai trò trong việc ra soát người dân tại đây.
Hiện tại ở trong xóm này có khoảng 50 hộ gia đình.
Và có một số hộ người ta sẽ cho sinh viên người ta thuê.
Thế nên là cũng mật độ dân số cũng đông.
Trong xóm, tổ xóm nhà mình thì.
Ở đây có các cái thanh niên thì tự giác ra đây để trực chốt.
Và nhận các đồ ship của khách.
Và hạn chế những khách ra vào.
Và khi mà ra vào sẽ được ghi chép đầy đủ.
Người ta rất đồng thuận.
Và cũng giúp đỡ nhiều về mặt.
Như là quạt mát này.
nước uống.
Với việc liên tiếp phát hiện nhiều ca f qua sàng lọc.
Có thể thấy số lượng ca bệnh trong cộng đồng tại Hà Nội vẫn còn rải rác.
Vì vậy, chính ý thức và sự đồng tâm nhất trí bảo vệ những vùng xanh của cộng đồng.
Sẽ tạo lá chắn tốt trước dịch covid mười chín.
Sớm đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Vào khoảng 18 h 30 phút ngày hôm qua, ngày 30 tháng 8.
Hai đối tượng ma túy tông cán bộ công an phường.
Đang thực hiện nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch y tế trên đường Phan Đình Phùng.
Thuộc tổ 1 phường Tránh Lộ, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã bị bắt giữ.
Theo đó, đối tượng là Trương Tấn Dũng.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai
Điều khiển xe máy mang biển kiểm soát 76 MD.
100970 chở theo sau đối tượng.
Ưng Quang Tuấn.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi năm
Lưu thông trên tuyến đường Phan Đình Phùng.
Tông vào cán bộ công an phường Tránh Lộ.
Đang thực hiện tại chốt kiểm tra y tế phòng chống dịch covid mười chín.
Công an phường Tránh Lộ phối hợp với các tổ tuần tra.
Khống chế nhanh đối tượng.
Và qua kiểm tra phát hiện đối tượng.
Tàng trữ một gói ma túy.
Qua test nhanh, cả hai đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Liên quan đến vụ việc ông Hồ Hữu Nhân.
Sinh năm 1980.
Trú tại khu trung cư Phú Mỹ Hưng, quận 7, tp hcm.
Đến siêu thị Eon City Mark Garden Plaza.
Trên đường Tôn Giật Tiên.
Phường Tân Phong, quận 7.
Xưng là ban chỉ đạo quận 7.
Và đã to tiếng cãi vã với một bảo vệ siêu thị này.
Vì không mua được thực phẩm.
Công an quận 7 đang củng cố hồ sơ.
Và báo cáo vụ việc lên.
Ban giám đốc Công an tp hcm.
Xin ý kiến trị đạo và xử lý.
Tại buổi họp báo cung cấp thông tin.
Về tình hình dịch trên địa bàn tp hcm.
Tổ chức vào chiều ngày 30 tháng 8.
Thượng tá Hoàng Đình Thạch.
Phó trưởng công an quận 7 cho biết.
Người đàn ông trên và người phụ nữ đi chung.
Không phải là thành viên ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Covid mười chín quận bảy.
Người này cũng khai nhận chiếc thẻ được đưa ra.
Thời điểm ấy là từ một người bạn cho.
trước đó vào chiều ngày hai mươi chín tháng bốn
Trên mạng xã hội xuất hiện clip ghi lại cảnh.
Ông Nhân có đi chung với một người phụ nữ.
Đã to tiếng cãi vã quát nạt.
Với bảo vệ siêu thị.
Tuy nhiên thì nhân viên siêu thị thông báo.
Chỉ bán thực phẩm theo đơn đặt hàng qua online.
Vì đang trong giai đoạn giãn cách xã hội.
Nên không đồng ý bán cho người này.
Một lúc sau ông Nhân xuất hiện yêu cầu.
Nhân viên siêu thị bán hàng cho người phụ nữ.
Khi không mua được hàng thì ông Nhân.
Quay sang quát nạt rồi đưa một chiếc thẻ ra dọa.
Như nội dung clip đăng tải.
Trên mạng xã hội Facebook.
Dù đang căng mình để cùng địa phương.
phòng chống dịch covid mười chín
Nhưng trong thời gian vừa qua, công an huyện Xuân Lộc.
Tỉnh Đồng Nai vẫn phát huy vai trò nòng cốt.
Triển khai đồng bộ các biện pháp.
Góp sức cùng cấp ủy chính quyền nhân dân.
Phòng chống dịch và đẩy lùi các loại tội phạm.
Trên địa bàn.
Ghi nhận ngay sau đây của truyền hình Công an Nhân dân.
Mặc dù hàng trăm lượt cán bộ chiến sĩ.
Công an huyện Xuân Lộc.
Phải túc trực 24 trên 24 giờ.
Tại các chốt.
Kiểm soát dịch.
Khu cách ly, phong tỏa chốt chặn.
Để bảo đảm sự an toàn cho người dân.
Thế nhưng công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Truy quét tội phạm.
Vẫn được đội cảnh sát hình sự công an huyện Xuân Lộc.
Thực hiện và ngăn chặn có hiệu quả.
Điển hình như vụ nhóm giang hồ ở Long Khánh.
Hẹn với nhóm giang hồ Xuân Lộc.
Dùng hung khí tự chế để thanh toán nhau.
Đã bị lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện.
Ngăn chặn kịp thời. Nhóm tôi với nhóm anh Thối thống nhất hẹn nhau ở vành đai núi, chuẩn bị hung khí, anh em ngợi.
Trong lúc quá trình đang hẹn.
Thì lực lượng chức năng công an huyện.
Đã xuống và ngăn cản kịp thời.
Và đã bắt đưa về huyện.
Đá có khi cũng lên.
Đêm đá đâu cũng 3-4 triệu.
Chịu chặn vậy á.
Cái bữa mấy anh ụp vô bắt.
Thì đã được 4 triệu mấy vậy.
Đó chỉ là hai trong số hàng chục vụ án hình sự.
Đã được công an huyện Xuân Lộc triệt phá.
Trong thời gian qua.
Theo thống kê.
Sáu tháng đầu năm.
Tình hình tội phạm trên địa bàn.
Huyện Xuân Lộc đã giảm.
So với cùng kỳ năm 2020.
Tỷ lệ điều tra phá án đạt trên 95.
Riêng từ đầu tháng 7 đến nay.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Xuân Lộc.
Đã triệt phá thêm 8 vụ phạm pháp hình sự.
Trong đó một vụ giết người.
Năm vụ trộm cắp tài sản.
Và hai vụ lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, đội còn triệt phá được.
Tụ điểm đánh bạc.
Khởi tố 4 bị can.
Và bắt được bốn đối tượng truy nã.
Đang lẩn trốn tại địa phương.
Bên cạnh công tác đấu tranh mạnh với các loại tội phạm.
Công an huyện Xuân Lộc còn xử lý nghiêm.
Những hành vi vi phạm trong phòng chống dịch.
Lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính.
Hàng trăm trường hợp ra đường không lý do.
Không đeo khẩu trang.
Vứt bỏ khẩu trang không đúng nơi quy định.
Tập trung đông người.
Cùng với đó, công an huyện tiếp tục phối hợp hiệu quả.
Với các xã, thôn, ấp.
Cũng như các ngành các cấp trên địa bàn huyện.
Để đẩy mạnh công tác tuyên truyền phổ biến.
Giáo dục pháp luật cho nhân dân.
Lực lượng công an toàn huyện.
Và đến xã thị trấn.
Triển khai quyết liệt.
Các biện pháp công tác.
Phòng ngừa nghiệp vụ.
Phòng ngừa xã hội.
Quản lý chặt chẽ.
Các đối tượng hình sự.
Ma túy, kinh tế.
Trên địa bàn huyện.
Kịp thời phát hiện.
Xử lý các băng nhóm tội phạm.
Và tuyệt đối là không để.
Các băng nhóm tội phạm hoạt động.
Theo kiểu xã hội.
các băng nhóm tội phạm

để tồn tại trên địa bàn huyện
Với tinh thần và trách nhiệm.
Công an huyện Xuân Lộc đã, đang và sẽ.
Tiếp tục nỗ lực phát huy tốt vai trò trách nhiệm.
Trong công tác đấu tranh chấn áp các loại tội phạm.
Đồng thời tích cực phối hợp với.
Các cơ quan y tế và các ngành liên quan.
Thực hiện có hiệu quả công tác phòng chống dịch.
Bảo đảm cuộc sống bình yên và hạnh phúc.
Cho nhân dân.
Chuyển sang các tin tức.
An ninh trật tự đáng chú ý.
Liên quan đến vụ án giết người yêu cầu rồi.
Tự sát xảy ra tại một nhà trọ.
Ở tổ 9 phường Hòa Thọ Tây.
Quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Lực lượng chức năng vừa nhanh chóng làm rõ.
Và bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Đức Hiếu.
Tuổi, trú tại huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Là hung thủ gây ra vụ giết người nói trên.
Theo cơ quan điều tra.
Hiếu và chị Nguyễn Thị Thu Hương.
Tuổi, trú tại xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang.
Vốn có quan hệ tình cảm với nhau.
Cả hai cùng thuê nhà ở một dãy trọ.
Trên địa bàn phường Hòa Thọ Tây.
Thời gian gần đây chị Hương đòi chia tay.
Và thường xuyên thể hiện tình cảm với những người đàn ông khác.
Bực tức vào tối ngày 29 tháng 8.
Hiếu đã ra tay sát hại chị Hương.
Sau đó Hiếu cũng dùng dao tự cắt cổ mình.
Nhưng bất thành.
Và bị công an quận Cẩm Lệ bắt giữ.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Bắc Ninh.
Vừa phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt giữ Trịnh Thị Thu Trang, 35 tuổi.
Ở xã Ngọc Thụy, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trang là đối tượng nằm trong đường dây.
Mua bán trái phép ma túy tổng hợp.
Với số lượng lớn trên tuyến Hà Nội Bắc Ninh.
Vào khoảng 15 h 30 phút.
Ngày 29 tháng 8 tại khu đô thị Bắc Từ Sơn.
Thuộc địa phận phường Tân Hồng, thị xã Từ Sơn.
Tổ công tác đã bắt quả tang Trịnh Thị Thu Trang.
Khi đang thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ.
Gần 115 gam ma túy tổng hợp.
Được biết, để tránh sự phát hiện của lực lượng công an.
Trang thường xuyên thay đổi phương thức hoạt động.
Mỗi lần giao dịch, Trang lựa chọn và kiểm tra kỹ.
Địa điểm giao hàng, đồng thời trực tiếp nhận đủ tiền.
Sau đó gọi người mang ma túy đến.
Để Trang bán cho các con nghiện.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đang tiếp tục điều tra và mở rộng vụ án.
Công an huyện Nhân Trạch tỉnh Đồng Nai.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 7 đối tượng.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Năm đối tượng bị bắt giữ gồm.
Trần Văn Sơn 37 tuổi, Nguyễn Hữu Trung 38 tuổi.
Phạm Văn Hai, 32.
Tuổi, Trần Doãn Lệ 27 tuổi.
Và Thái Anh Hào, 35 tuổi.
Cả năm đều quê ở tỉnh Nghệ An.
Đây là những đối tượng không nghề nghiệp lại nghiện ma túy nặng.
Chỉ trong vòng chưa đầy một tháng.
Các đối tượng đã thực hiện ba vụ cắt.
Gần 200 mét cáp điện ngầm của dự án.
Khu dân cư Long Thọ.
Ở xã Phước An, huyện Nhân Trạch.
Mang đi bán lấy tiền chia nhau sử dụng ma túy.
Công an huyện Nhân Trạch cũng khởi tố.
Và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đối với Phạm Ngọc Tuấn, 50 tuổi.
Quê ở tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và Nguyễn Công Quang, 50 tuổi.
Trú tại huyện Nhân Trạch.
Vào chiều ngày 30 tháng 8.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra tại căn nhà.
Trong hẻm số 50 Phan Đình Phùng.
Quận Phú Nhuận, tp hcm.
Khiến cho một người phụ nữ tử vong.
Và nhiều tài sản bị thiêu dụi.
Căn nhà xảy ra hỏa hoạn diện tích.
Chỉ khoảng 40 m hai nằm ở cuối hẻm.
Đây là nơi ở của một gia đình gồm bốn người.
Theo điều tra ban đầu.
Nguyên nhân vụ cháy có thể do bình ga phát nổ.
Trong lúc nấu ăn.
Vụ cháy đã khiến cho một người phụ nữ tử vong.
Nhiều tài sản trong nhà bị hư hỏng nặng.
Căn nhà đối diện cũng bị thiệt hại một số tài sản.
Cơn mưa lớn từ đêm qua.
Đến 2 giờ sáng nay ngày 31 tháng 8.
Nhiều tuyến đường và khu phố trên địa bàn.
Thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Đã ngập sâu.
Và nhiều điểm ngập sâu là đến 2 m.
Làm cô lập một phần khu phố Hòa Đồng.
Thị trấn Đức Phong.
Hàng chục ngôi nhà bị ngập nặng.
Đã khiến cho nhiều tài sản bị nước cuốn trôi.
Gây thiệt hại nặng nề.
Do mưa quá lớn diễn ra trong thời gian ngắn.
Vào lúc đêm khuya, nước thượng nguồn.
Đổ về suối Đắc Oai lớn.
Nên việc tiêu thoát không kịp.
Đã dâng tràn tràn vào nhà hàng.
Tràn vào hàng chục căn hộ gia đình.
Trên địa bàn thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng.
Đặc biệt là khu phố Hòa Đồng.
Có nơi nước dâng cao lên 2 m.
Người dân chỉ kịp lên gác.
Báo lực lượng chức năng huyện hỗ trợ.
Lực lượng chức năng cùng với phương tiện cứu hộ.
Đã có mặt kịp thời.
Lập vùng cảnh báo nguy hiểm.
Đưa người dân rời khỏi vùng nguy hiểm.
Hỗ trợ người dân di rời tài sản.
Phân luồng giao thông.
Và đến 7 giờ sáng ngày 31 tháng 8.
Nước đã bắt đầu rút dần.
Chính quyền địa phương huyện Bù Đăng.
Vẫn đang thống kê thiệt hại và huy động các lực lượng tại chỗ.
Hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả thiên tai.